Điều trị, tình trạng bệnh nhân có sự thay đổi theo hướng tích cực. Thang đo hôn mê có cải.